Trong phiên làm việc sáng nay, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn có ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật các tổ chức tín dụng.
Qua thảo luận, nhiều đại biểu còn băn khoăn về những quy định liên quan đến việc tái cơ cấu các tổ chức tín dụng yếu kém cũng như trách nhiệm của người cơ cấu lại tổ chức tín dụng được kiểm soát đặc biệt.
Cho ý kiến về trách nhiệm của người cơ cấu lại tổ chức tín dụng được kiểm soát đặc biệt, theo đại biểu Đinh Duy Vượt, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Gia Lai, thì người được phân công nhiệm vụ này cần có cơ chế đặc biệt.
Qua tìm hiểu, nhiều cán bộ có năng lực, trách nhiệm được giao làm nhiệm vụ này, họ ví như đang đi tháo ngòi nổ của bom.
Bởi vì việc cơ cấu lại, xử lý một tổ chức tín dụng yếu kém rất phức tạp và phụ thuộc vào rất nhiều vào yếu tố.
Trong khi đó, quá trình cơ cấu lại, xử lý các tổ chức tín dụng được kiểm soát, đặc biệt đòi hỏi phải có các quyết định, giải pháp xử lý hiệu quả, thậm chí không có tiền lệ cũng như chưa có quy định pháp luật rõ ràng nhằm ngăn chặn kịp thời, giảm thiểu rủi ro lan truyền ảnh hưởng đến mức độ an toàn lành mạnh của cả hệ thống tổ chức tín dụng, nhất là đảm bảo quyền và lợi ích của người gửi tiền.
Chính vì vậy, theo tôi vẫn rất cần.
Có quy định cụ thể về trách nhiệm đối với người tham gia cơ cấu lại tổ chức tín dụng yếu kém ngay tại dự thảo luật nhằm đảm bảo nguồn nhân lực chất lượng, quyết liệt, vững chí, vững tâm.
Trong khi đó, cho ý kiến vào việc chi trả cho người gửi tiền khi tổ chức tín dụng bị phá sản, nhiều đại biểu cho rằng dự án luật cần làm rõ có chi trả đầy đủ tiền gốc và lãi cho người dân hay không, bởi nếu không chi trả đầy đủ sẽ gây mất niềm tin trong người dân.
Theo tôi, nếu không trả đầy đủ cho dân.
Thì sẽ gây tác hại cho cả nền kinh tế và mất trật tự an toàn xã hội.
Dân sẽ mất niềm tin vào ngân hàng và nhà nước và sẽ đồng loạt rút tiền gửi, sẽ ảnh hưởng rất lớn đến việc huy động vốn.
Tuy nhiên, tại điểm B khoản 1 điều 146 có quy định giao cho Chính phủ được áp dụng biện pháp đặc biệt nhằm đảm bảo an toàn hệ thống tín dụng, trật tự an toàn xã hội.
Vậy biện pháp đặc biệt ở đây là gì?
Phải quy định rõ ràng.
Không thể mập mờ, dân sẽ khó tin vào pháp luật.
Theo các đại biểu, xử lý nợ xấu của các tổ chức tín dụng yếu kém, cần thiết phải có các biện pháp hỗ trợ để giúp các tổ chức tín dụng có triển vọng phục hồi, tránh nguy cơ đổ vỡ gây mất an toàn hệ thống.
Một số ý kiến cũng đề nghị cần cân nhắc quy định về phương án phá sản các tổ chức tín dụng trên cơ sở đánh giá tác động một cách kỹ lưỡng, thận trọng, chặt chẽ khi triển khai phương án này trong thực tiễn.